Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh.
Từ sau phiên họp thứ 15 của Ban chỉ đạo đến nay, các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và địa phương.
Đã có nhiều nỗ lực, cố gắng, khẩn trương, nghiêm túc thực hiện kết luận của Ban chỉ đạo và Thường trực Ban chỉ đạo.
Quan tâm phối hợp chặt chẽ, tích cực tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án.
Xác minh các vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Nhiều vụ án được mở rộng điều tra, khởi tố thêm nhiều bị can, làm rõ bản chất hành vi chiếm đoạt, tham nhũng của các bị can, bị cáo.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đã xử lý dứt điểm 13 vụ án, 24 vụ việc, khởi tố mới 10 vụ án, phục hồi điều tra 7 vụ án, kết thúc điều tra 21 vụ án, 127 bị can.
Ban hành cáo trạng truy tố 18 vụ án, 98 bị can, xét xử sơ thẩm 12 vụ án, 41 bị cáo, xét xử phúc thẩm 13 vụ án, 156 bị cáo.
Đã tạm giữ kê biên tài sản, phong tỏa tài khoản, ngăn chặn giao dịch tài sản giá trị trên 10.000 tỷ đồng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh.
Đạt được những kết quả nêu trên là do Ban chỉ đạo, Thường trực Ban chỉ đạo, các cơ quan tiến hành tố tụng và các cơ quan chức năng.
Đã có quyết tâm lớn, đồng thuận cao, phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng, có cách làm khoa học, bài bản, nề nếp.
Từ thực tiễn chỉ đạo xử lý các vụ án lớn, rút ra nhiều kinh nghiệm quý và tiếp tục khẳng định quyết tâm của Đảng, Nhà nước.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng với tinh thần kiên quyết, kiên trì, liên tục, không có vùng cấm, được nhân dân đồng tình ủng hộ, đánh giá cao.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo các cơ quan chức năng triển khai tích cực, khẩn trương hoàn thành đúng tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án.
Xác minh xử lý các vụ việc theo kế hoạch của ban chỉ đạo.
Từ nay đến hết năm 2019, kết thúc điều tra 6 vụ án, ban hành cáo trạng truy tố 5 vụ án, xét xử sơ thẩm 11 vụ án, xét xử phúc thẩm 2 vụ án, kết thúc xác minh 17 vụ việc.
Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất bổ sung hai vụ án vào diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo, gồm vụ án buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, rửa tiền.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường, công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm Nhật Cường và các đơn vị có liên quan.
Kết thúc việc theo dõi chỉ đạo của Ban chỉ đạo đối với 4 vụ án, 8 vụ việc do đã kết thúc việc giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, sáng nay các đại biểu Quốc hội làm việc tại tổ thảo luận về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều và dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Cho ý kiến vào dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Đa số ý kiến đại biểu cho rằng một số quy định trong dự thảo luật cần tiếp tục rà soát thêm về tính khả thi, tính cụ thể như phân loại, cấp công trình xây dựng, xây dựng công trình cấp bách, quản lý trật tự xây dựng, quy định trách nhiệm của các chủ thể tham gia đầu tư xây dựng công trình, bổ sung chế tài để nâng cao hiệu lực hiệu quả việc xử lý vi phạm pháp luật trong lĩnh vực xây dựng.
Vấn đề được cho nhiều ý kiến là quy trình cấp giấy phép xây dựng vẫn còn nhiều thủ tục hành chính, thời gian cấp giấy phép còn dài, còn tình trạng vi phạm trật tự xây dựng, xây dựng không phép, không đúng giấy phép, tình trạng được cấp giấy phép xây dựng nhưng chưa có báo cáo đánh giá tác động môi trường hay chứng nhận thẩm duyệt phòng cháy chữa cháy.
Việc thực hiện quyết định phạt vi phạm hành chính nhiều nơi còn chưa quyết liệt, triệt để. Nhiều đại biểu đề nghị dự thảo luật cần quy định rõ trường hợp dự án công trình được miễn giấy phép xây dựng để tránh bị lạm dụng, buông lỏng quản lý, rà soát bổ sung quy định xử lý vi phạm trật tự xây dựng và thực hiện nghiêm kỷ cương trong quá trình tổ chức triển khai.
Liên quan đến dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều, các đại biểu cơ bản thống nhất với việc sửa đổi hai luật.
Tuy nhiên, dự thảo luật cần thể hiện rõ nét hơn một số nội dung như đổi mới nhận thức và ý thức trách nhiệm về chủ động phòng chống thiên tai, đặt yêu cầu về phòng chống thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu ở vị trí trung tâm của các quyết định phát triển.
Nâng cao năng lực dự báo, cảnh báo thiên tai đến năm 2030, đạt trình độ ngang tầm với các nước tiên tiến trong khu vực, nâng cao năng lực tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn.
Tin chúng tôi vừa thực hiện, sáng nay tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết 30 NQTVK của Bộ Chính trị về sắp xếp, đổi mới và phát triển, nâng cao hiệu quả hoạt động của công ty nông lâm nghiệp.
Tham dự hội nghị còn có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến phát biểu cho thấy việc sắp xếp các nông, lâm trường luôn là vấn đề nóng, phức tạp do liên quan đến đất đai.
Theo báo cáo, tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, đã có 160 trên 256 công ty nông lâm nghiệp đã sắp xếp chuyển sang hoạt động theo mô hình mới.
Qua đó đã giúp các công ty minh bạch tài chính hơn, giải quyết tốt chính sách, chế độ đối với người lao động, hiệu quả sản xuất kinh doanh tăng rõ rệt và không dựa vào ngân sách.
Tuy nhiên, thời gian qua, việc triển khai thực hiện phương án tổng thể sắp xếp đã được Thủ tướng phê duyệt còn chậm, nhất là đối với sắp xếp theo mô hình hai thành viên trở lên mới đạt 35% và có 27 công ty chưa thực hiện việc sắp xếp.
Tình trạng đất cho thuê, cho mượn, liên doanh liên kết, sử dụng đất không đúng đối tượng, mục đích còn tiếp diễn, chưa được giải quyết dứt điểm.
Phát biểu và kết luận tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, để phát triển các công ty nông lâm trường một cách thực sự bền vững, hiệu quả, cần phải có cơ chế chính sách khơi thông, có giải pháp quản lý thật sự chặt chẽ, hiệu quả các nguồn lực đất đai, tài nguyên rừng, nguồn nhân lực tại chỗ.
Đặc biệt, nghiêm cấm tình trạng phát canh thu tô, hưởng lợi trung gian.
Cùng với đó, tạo việc làm, bảo đảm sinh kế cho người dân địa phương, nhất là đồng bào thiểu số, góp phần giải quyết tốt vấn đề tái định cư gắn với quản lý sử dụng đất đai, bảo vệ phát triển rừng.
Đồng thời, thu hút mạnh đầu tư, thúc đẩy sớm hình thành các vùng sản xuất nông lâm, sản xuất hàng hóa tập trung quy mô lớn, thâm canh, ứng dụng công nghệ gắn với công nghiệp chế biến.
Qua đó tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 30 về tiếp tục sắp xếp, đổi mới và phát triển, nâng cao hiệu quả hoạt động của công ty nông lâm nghiệp được Thủ tướng Chính phủ kết luận tại sơ kết 5 năm này.
Đoàn kiểm tra số 3 của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra công tác công an năm 2019 tại Công an tỉnh Quảng Ninh vào sáng nay.
Tại buổi kiểm tra, đoàn kiểm tra đã đưa ra những ý kiến nhằm giúp Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản, công tác phòng ngừa và phòng chống các loại tội phạm trong thời gian tới.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, đánh giá cao những kết quả, thành tích mà cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ninh đã đạt được từ đầu năm 2019 đến nay.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam nêu rõ, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tập trung triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các quy định của Bộ về công tác nghiệp vụ cơ bản, tổ chức lực lượng, phương tiện, bảo vệ an toàn tuyệt đối các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội quan trọng, góp phần tích cực tạo môi trường thuận lợi cho việc triển khai các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đồng tình với phương hướng, nhiệm vụ công tác mà Công an tỉnh Quảng Ninh đã đề ra trong năm 2020, đồng thời đề nghị Công an tỉnh Quảng Ninh chủ động nắm, phân tích, dự báo sát, đúng tình hình và đề ra giải pháp giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp nổi lên ngay từ đầu và ngay tại cơ sở, không để bị động, bất ngờ và kéo dài.
Trước mắt phải triển khai nghiêm túc, hiệu quả đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc tại xã biên giới Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương, Nghệ An và tham dự ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc nơi đây.
Tại xã Ngọc Lâm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đoàn công tác của Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An đã làm việc với Ủy ban Nhân dân xã, tham quan phòng làm việc của Ban Công an xã Ngọc Lâm.
Đây là xã biên giới.
Có 17 km giáp với nước bạn Lào, gồm 14 bản, hơn 1.400 hộ, 6.103 nhân khẩu, chủ yếu là người dân tộc thiểu số sinh sống.
Xã Ngọc Lâm đã được bố trí 3 đồng chí công an chính quy đảm nhiệm chức danh trưởng phó công an xã.
Tại buổi làm việc với cấp ủy chính quyền xã Ngọc Lâm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị cấp ủy chính quyền tiếp tục quan tâm giúp đỡ, phối hợp tốt với ban công an xã nhằm chủ động nắm chắc tình hình an ninh biên giới.
Đối với ban công an xã, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu cần chủ động tìm hiểu phong tục tập quán của bà con dân tộc thiểu số, dành nhiều thời gian để tự học tập, nâng cao năng lực thực tiễn.
Dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã tặng một chiếc TV và một bộ máy tính cho Ủy ban Nhân dân xã và Ban Công an xã Ngọc Lâm.
Cũng trong buổi làm việc tại xã Ngọc Lâm, đoàn công tác của đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã tham dự chung vui Ngày hội đại đoàn kết dân tộc tại khu dân cư Bản Mà, xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương.
Tại đây, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đã tặng quà cho bà con nhân dân, thăm hỏi, tặng quà cho gia đình ông Lương Văn Hùng, gia đình chính sách hiện gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Tại Hà Nội, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, sáng nay đã chủ trì hội nghị tổng kết 5 năm công tác khoa học công an.
Tham dự hội nghị còn có đồng chí Lê Xuân Định, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, đồng chí Vũ Văn Hiền, Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương cùng đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo tổng kết 5 năm công tác khoa học công an, thực hiện nghị quyết số 16 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và chỉ thị số 02 của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác khoa học công an trong tình hình mới, nghe ý kiến tham luận của một số tập thể, cá nhân điển hình.
Qua đó khẳng định, trong 5 năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an thường xuyên quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, đầu tư phát triển khoa học công nghệ.
Từng bước đưa công tác khoa học công an vào nề nếp, qua 5 năm đã có hơn 400 đề tài nghiên cứu khoa học có chất lượng cao.
Sau khi đánh giá, nghiệm thu đã được ứng dụng trực tiếp vào thực tiễn các mặt công tác, chiến đấu của lực lượng.
Công tác nghiên cứu khoa học cũng đã góp phần phát triển công nghiệp an ninh, giúp cải tiến, chế tạo, sản xuất, tăng cường trang bị hàng trăm loại phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Vũ khí chuyên dụng, công cụ hỗ trợ cho các đơn vị nghiệp vụ, đơn vị chiến đấu, địa bàn trọng điểm, đáp ứng những tình huống đột xuất và yêu cầu cấp bách.
Ngoài ra còn có 20 công trình nghiên cứu lịch sử đã cung cấp cơ sở hạ tầng sử liệu, làm sáng tỏ nhiều sự kiện lịch sử, thống nhất nhận thức trên nhiều vấn đề của lịch sử công an nhân dân.
Lịch sử quân sự, lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam, cung cấp luận cứu khoa học để bổ sung, phát triển lý luận công an nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Đảng và Nhà nước ta luôn coi phát triển và ứng dụng khoa học công nghệ là quốc sách hàng đầu.
Là một trong những động lực quan trọng để phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ Tổ quốc, đồng thời khẳng định trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, công tác nghiên cứu chiến lược, khoa học công nghệ có vị trí quan trọng.
Được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp thường xuyên quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Sau 5 năm thực hiện nghị quyết số 16 và chỉ thị số 02, công tác khoa học công an đã đạt được những kết quả nổi bật, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, tích cực, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác, chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương phải tập trung quan tâm đến công tác phát triển nguồn nhân lực khoa học và công nghệ chất lượng cao, phục vụ công tác công an, thực hiện chính sách thu hút và sử dụng người tài, kịp thời phát hiện những nhân tố mới.
Có kế hoạch đào tạo và sử dụng lâu dài, tạo điều kiện cho đội ngũ cán bộ khoa học trẻ nhanh chóng tiếp cận tri thức của khu vực, thế giới. Thực hiện rà soát và đổi mới công tác quản lý, nghiên cứu thông tin, ứng dụng khoa học công nghệ, xây dựng chiến lược về khoa học và công nghệ công an nhân dân trong giai đoạn mới.
Cũng tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã ghi nhận, biểu dương những thành tích đã đạt được trong công tác nghiên cứu khoa học công an, trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho đại diện 18 tập thể, 45 cá nhân tiêu biểu có thành tích xuất sắc.
Thưa quý vị, với phương châm hướng các hoạt động về cơ sở, tuyên truyền, vận động các tổ chức đoàn thể chính trị, tầng lớp nhân dân thực hiện các phong trào thi đua yêu nước.
Thời gian qua tại nhiều địa bàn dân cư trên cả nước đã có những cách làm hay, sáng tạo, nỗ lực đoàn kết cùng nhau phấn đấu, thực hiện có hiệu quả các nội dung phong trào, các cuộc vận động, nhất là thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Tinh thần đoàn kết trong mỗi khu dân cư được coi là một trong những nhân tố quan trọng góp phần xây dựng một không gian văn minh hiện đại với các giá trị văn hóa, đạo đức và tình thương yêu trong cộng đồng.
Liên tục trong nhiều năm, khu dân cư này đạt danh hiệu.
Khu dân cư văn hóa, 100% gia đình đạt danh hiệu gia đình văn hóa.
Đây là kết quả của sự đồng lòng và đoàn kết từ sự lãnh đạo chỉ đạo kịp thời của cấp ủy chính quyền, tổ chức đoàn thể cơ sở và các tầng lớp nhân dân.
Định kỳ hàng tuần, đồng chí bí thư, trưởng ban công tác mặt trận cơ sở và đại diện người dân khu dân cư thường xuyên có những buổi gặp gỡ trao đổi, nắm tình hình như thế này.
Vì vậy, việc giải quyết những mâu thuẫn tranh chấp được thực hiện ngay từ cơ sở.
Những ý kiến đề xuất của người dân kịp thời được lắng nghe và ghi nhận. Chúng tôi đã tích cực tuyên truyền, giáo dục của nhân dân trên địa bàn về cái việc bảo đảm tinh thần đoàn kết để xây dựng khu dân cư văn minh hiện đại. Và trong quá trình hoạt động.
Chúng tôi lồng ghép các nội dung về mặt tuyên truyền để xây dựng gia đình văn hóa, tổ văn hóa.
Qua các cái nội dung và các cái cuộc vận động như thế thì làm sao đảm bảo được cái yếu tố quan trọng, lòng cốt của cái vấn đề là nhân dân phải có một cái tinh thần đoàn kết.
Đoàn kết là thông qua cái bộ quy tắc ứng xử của thành phố.
Cũng như là thông qua cái nhân dân.
Xây dựng một cái người Hà Nội thanh lịch văn minh.
Hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh đã và đang được lan tỏa với nhiều cách làm sáng tạo, phù hợp với từng địa bàn dân cư.
Đây cũng là cuộc vận động kế thừa những kết quả sau 20 năm Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư, được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Đến nay, 52,4% số xã và 109 huyện về đích trong xây dựng nông thôn mới.
Với hàng nghìn km con đường bê tông được hình thành từ việc huy động sự đóng góp của nhân dân.
Hàng trăm công trình dân sinh, thủy lợi được khánh thành.
Cùng với đó, đã có hàng nghìn mô hình tổ tự quản, câu lạc bộ trong giữ gìn an ninh trật tự, giúp đỡ nhau phát triển kinh tế hay bảo vệ môi trường, xây dựng đời sống mới được thành lập.
Kết quả này sẽ không có được nếu không khơi gợi được tinh thần đoàn kết trong nhân dân.
Phát huy và huy động được cái sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc trong thực hiện các cái nhiệm vụ chính trị chung.
Và đặc biệt là đối với mặt trận là phải cùng với chính quyền các cấp phải thực hiện tốt các cái giải pháp, trong đó đặc biệt là phát huy cái quy chế dân chủ ở cơ sở.
Hệ thống mặt trận các cấp cần phải đổi mới mạnh mẽ, nâng cao hơn nữa cái vai trò trách nhiệm trước Đảng với nhân dân để thể hiện là cái nơi tập hợp sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Phát huy được cái.
Địa bàn khu dân cư để làm sao hơn 100.000 khu dân cư vận động nhân dân để thực hiện tốt cái nhiệm vụ chính trị ở địa phương.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn nhấn mạnh ý nghĩa đoàn kết dân tộc.
Theo người, sức mạnh đại đoàn kết chính là cội nguồn đi tới thành công.
Vì vậy, tinh thần đoàn kết khi được thắp sáng ngay từ chính mỗi người sẽ xây dựng địa bàn dân cư đoàn kết.
Chung sức xây dựng đô thị văn minh và lan tỏa trở thành một ngày hội về tinh thần đại đoàn kết.
Tốt đẹp của dân tộc.
Sáng nay tại Hà Nội, Tổng thư ký Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng.
Chủ trì họp báo quốc tế về năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam nhằm phối hợp chuẩn bị tốt nhất cho các hoạt động.
Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 đã thành lập 5 tiểu ban, gồm tiểu ban nội dung, tiểu ban lễ tân, tiểu ban vật chất hậu cần.
Tiểu ban tuyên truyền văn hóa, tiểu ban an ninh y tế và ban thư ký ASEAN quốc gia hai nghìn.
Phát biểu tại họp báo, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng cho biết, Việt Nam sẽ chính thức đảm nhận vai trò.
Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN theo luân phiên từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Đồng thời cũng đảm nhận vai trò Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2002-2003.
Từ bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp, đặt ra nhiều thách thức đối với chủ nghĩa đa phương.
Tự do thương mại, các mối đe dọa an ninh phi truyền thống ngày càng gia tăng.
Xuất phát từ các vấn đề đặt ra cho ASEAN cũng như căn cứ vào yêu cầu nhiệm vụ về xây dựng cộng đồng ASEAN.
Việt Nam đã lựa chọn chủ đề cho năm Chủ tịch ASEAN 2020 là gắn kết và chủ động thích ứng.
Với gắn kết thì chúng tôi mong muốn là củng cố khối đoàn kết, thống nhất, nâng cao năng lực nội tại.
Và thúc đẩy sự phát triển vững mạnh của cộng đồng ASEAN, tăng cường liên kết khu vực, kết nối về kinh tế.
Đề cao ý thức cộng đồng và bản sắc của ASEAN.
An, gắn bó người dân và lấy người dân làm trung tâm.
Với cái yếu tố chủ động thích ứng thì chúng tôi mong muốn là nâng cao cái năng lực của ASEAN.
Để có thể thích ứng một cách chủ động và hiệu quả trước các biến động nhanh chóng của tình hình thế giới.
Trước các cái thách thức đang nổi lên.
Gắn kết và thích ứng là hai thành tố có tính giao thoa, hỗ trợ chặt chẽ.
Một cộng đồng ASEAN gắn kết và phát triển thì mới có thể chủ động, thích ứng hiệu quả.
Với các yếu tố tác động bên ngoài.
Và ngược lại thì có chủ động thích ứng thì sẽ giúp cho ASEAN trở thành một cái khối gắn kết chặt chẽ.
Dưới chủ đề này, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng nêu rõ.
Trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam sẽ thúc đẩy năm ưu tiên.
Bao gồm phát huy vai trò và đóng góp tích cực của ASEAN.
Vào công cuộc duy trì môi trường hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Thúc đẩy liên kết và kết nối khu vực, nâng cao khả năng thích ứng.
Và tận dụng các cơ hội của cách mạng công nghiệp bốn.
Thúc đẩy ý thức cộng đồng và bản sắc ASEAN.
Đẩy mạnh quan hệ đối tác vì hòa bình và phát triển bền vững.
Nâng cao năng lực thích ứng và hiệu quả hoạt động của bộ máy ASEAN.
Dự kiến cuối tháng 11 năm 2019, Việt Nam sẽ tổ chức lễ công bố logo.
Và khai trương website chính thức của năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Về quy mô, Việt Nam sẽ chủ trì, điều phối và tổ chức khoảng 300 hội nghị, hoạt động khác nhau.
Trong đó quan trọng nhất là hai dịp hội nghị cấp cao vào tháng 4 năm 2000.
Vào tháng 11 năm 2020, các hội nghị bộ trưởng ngoại giao, quốc phòng, kinh tế, môi trường.